Câu chuyện trùng tu di sản kiến trúc văn hóa lịch sử hiện nay ở Việt Nam vẫn còn nhiều nan giải và gây tranh cãi.
Liệu sau khi trùng tu có làm biến dạng di tích hàng trăm năm tuổi hay không?
Tọa đàm giữ lại một di sản tưởng chừng không thể cứu vãn.
Xoay quanh câu chuyện trùng tu đình Trần Đăng đã thu hút khá đông người quan tâm.
Hạ giải hay không hạ giải công trình luôn là nỗi quan tâm nhất của giới chuyên gia và xã hội nói chung.
Và câu chuyện trùng tu một di sản kiến trúc thuần Việt, đình làng Trần Đăng, 500 tuổi.
Ở xã Hoa Sơn, huyện Ứng Hòa, Hà Nội của kiến trúc sư Lý Trực Dũng cách đây 10 năm.
Là một bài học kinh nghiệm quý báu trong quyết định trùng tu di sản.
Mà đó, đôi khi việc xê xích từng cm trong trùng tu cấu trúc di sản cũng ảnh hưởng tới số mệnh của di sản.
Tọa đàm nằm trong chuỗi hoạt động đưa khoa học nghệ thuật đến với công chúng do Tia Sáng tổ chức tại Hà Nội.
Với sự tham dự của nhà nghiên cứu Phan Cẩm Thượng, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Những nhà chuyên môn đến nay vẫn bền bỉ với công cuộc bảo tồn di sản.
Phân tích khái quát về những nguyên tắc có tính căn cốt trong bảo tồn di sản, cũng như những vấn đề còn bỏ ngỏ.